Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong ngày hôm nay ngày 16 tháng 11.
Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An có mưa với lượng phổ biến từ 20 đến 40 mm, có nơi trên 110 mm.
Tỉnh Hà Tĩnh có mưa với lượng mưa phổ biến từ 10 hai mươi mm, có nơi trên 60 mm.
Nguy cơ xảy ra sạt lở đất tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Nguy cơ ngập lụt ở vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị tại các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Đặc biệt tại các huyện Thanh Trương, Nghĩa Đàn, Nghệ An, Kỳ Anh, Thạch Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1. Theo các chuyên gia, hiện tượng trượt lở đất thường xảy ra nhiều.
Ở các sườn đồi, núi dốc, đường giao thông, hệ thống đê đập, các bờ mỏ khai thác khoáng sản.
Các hố đào xây dựng công trình. Hiện tượng trượt lở đất thường có quy mô từ trung bình tới lớn.
Phạm vi phát triển rộng, diễn biến từ rất chậm nên rất dễ gây tâm lý chủ quan cho người dân sống xung quanh.